Bộ Công Thương sẽ tiến hành điều tra hành vi có dấu hiệu vi phạm quy định luật cạnh tranh.
Đối với thương vụ Grab mua lại Uber tại Việt Nam.
Theo thông báo, thời hạn điều tra sơ bộ là 30 ngày kể từ ngày có quyết định điều tra sơ bộ.
Trước đó, Cục Cạnh tranh và Bảo vệ người tiêu dùng cho biết đã làm việc với cả Uber và Grab tại Việt Nam.
Tại buổi làm việc với Uber, hãng này cho biết từ 23 h 59 ngày 8 tháng 4.
4, Uber đã chính thức chấm dứt hoạt động của ứng dụng tại Việt Nam.
Và hiện tại văn phòng Uber Việt Nam cũng đã đóng cửa.